Thưa quý vị, với tính chất nghiêm trọng của vụ án khi nạn nhân là trẻ em phụ thuộc và lại không có khả năng tự vệ.
Nhưng vẫn bị đánh đập giả mang dẫn đến tử vong. Vụ án bạo hành bé gái 8 tuổi tử vong.
Đã được lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ đạo các đơn vị liên quan xét xử nghiêm minh và làm án điểm.
Tuy nhiên, dự kiến phiên tòa sắp tới sẽ được xử kín, điều này khiến cho dư luận không khỏi thắc mắc.
Và để giải đáp thì ngay sau đây, xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng lắng nghe những chia sẻ từ góc nhìn.
Của luật sư Hà Hải, đoàn luật sư Tp hcm.
Theo dự kiến, ngày 21 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hcm sẽ mở phiên tòa xét xử đối với bị cáo.
Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 27 tuổi, quê Gia Lai và Nguyễn Kim Trung Thái, 37 tuổi, ngụ quận 1, tp hcm.
Bị cáo Trang bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm truy tố về tội giết người và hành hạ người khác.
Còn bị cáo Thái bị truy tố về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Được biết, để phục vụ điều tra cũng như xét xử, cơ quan cảnh sát điều tra đã khôi phục được 283 đoạn clip.
Ghi lại hàng loạt các cuộc bạo hành man rợ nhẫn tâm của Trang.
Đỉnh điểm trong ngày 22 tháng 12 năm 2021, Trang đánh đập, hành hạ bé suốt nhiều tiếng khiến bé tử vong.
Những hình ảnh không thể chấp nhận như thế khi xét xử có thể sẽ được đưa ra.
Vậy đây có phải là lý do để được hội đồng xét xử quyết định việc xét xử kín thay vì công khai?
Thì nó ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến.
Cái gia đình của cái người bị hại, tức là bản thân là mẹ cháu bé đó.
Rồi nó ảnh hưởng tới cái đời sống xã hội.
Ví dụ như là khi xử công khai như thế thì các tài liệu chứng cứ trưng bày ra nó quá ghê, quá khủng khiếp như thế.
Thì nó lan truyền trên thông tin mạng rồi nó lan truyền đi mọi nơi như thế thì nó ảnh hưởng đến cái đời sống xã hội.
Trật tự an ninh xã hội vân vân.
Người ta sẽ cảm thấy rùng mình hoặc là một số đối tượng có thể người ta bắt chước và vân vân.
Thì đó là cái vấn đề mà chúng ta phải tính đến.
Thứ hai đến đó là ảnh hưởng đến người bị hại là bản thân cháu bé đó, mặc dù cháu đã mất rồi.
Tuy nhiên là chúng ta cũng phải có thái độ tôn trọng người đã mất, bản thân cháu cũng cần phải được tôn trọng.
Cho nên là hội đồng xét xử cần thiết trong những trường hợp như thế này.
Thì họ xử kín thì có thể là phù hợp hơn.
Bởi vì họ không bị một áp lực nào hết, họ phụng công thủ pháp và chí công vô tư thôi.
Bên cạnh đó, luật sư Hà Hải cũng đồng tình đối với việc tuyên án công khai.
Kết quả giải quyết vụ án về tội danh, về mức hình phạt đối với các bị cáo sẽ được công chúng tiếp cận đánh giá giám sát.
Đối với án điểm, luật sư cho rằng án điểm không có nghĩa là phải công khai.
Mà là ngay từ đầu, việc điều tra tại hiện trường, bằng chứng nhân chứng.
Đến việc xét xử đều phải nghiêm minh, đúng người đúng tội, đúng quy định.